Đại sứ quán Việt Nam tại Lào đã tổ chức hội nghị Doanh nghiệp Việt Nam đầu tư kinh doanh tại Lào.
Tham dự có Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng cùng các tổng lãnh sự Việt Nam tại ba khu vực Bắc, Trung, Nam Lào.
Và gần 100 tập đoàn công ty Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Lào.
Trao đổi với các đại biểu, Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng cho biết.
Hội nghị được tổ chức nhằm tiếp thu các ý kiến kiến nghị của các doanh nghiệp Việt Nam.
Hợp tác đầu tư kinh doanh tại Lào để trình Thủ tướng Chính phủ hai nước xem xét giải quyết.
Có những giải pháp tháo gỡ và hỗ trợ các doanh nghiệp.
Đồng tình với những chia sẻ của Đại sứ Nguyễn Bá Hùng, nhiều tham luận, ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Đại diện cho các doanh nghiệp cũng đánh giá cao sự hỗ trợ của chính phủ Lào dành cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Đầu tư kinh doanh tại Lào.
Các doanh nghiệp cho rằng để hợp tác kinh tế tương xứng với mối quan hệ Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam cần xây dựng cơ chế thông thoáng, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Có các chính sách hỗ trợ đặc thù về vốn, nguồn lực cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sang Lào.
Các doanh nghiệp Việt kiều đã làm ăn sinh sống tại Lào.